Mưa nhiều nơi. Trong đó khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Quảng Ngãi vẫn là những vùng có mưa với lượng mưa vừa từ 10 cho đến 20 mm. Mưa nhiều và mây nhiều cộng thêm gió đông bắc thổi sẽ khiến cho nền nhiệt ngày mai ở miền Trung cũng không cao.
Như tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt sẽ là 19 cho đến 20 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ là 23 hai mươi bốn độ, Bình Định đến Phú Yên 25 hai mươi sáu độ.
Còn Khánh Hòa đến Bình Thuận sẽ là những nơi có vùng nhiệt cao nhất 27 cho đến 29 độ.
Không khí lạnh mới tăng cường chưa tác động gì đến thời tiết Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vì thế ở khu vực trong đêm nay và ngày mai, thời tiết tạnh giáo với nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng là 27 cho đến 28 độ, còn Nam Bộ sẽ là 32 cho đến 33 độ. Thời tiết không mưa và nắng giáo.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, từ chiều mai ở Vĩnh Bắc Bộ sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, chiều và tối mai có lúc cấp 7, biển động.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió không mạnh ở mức cấp 4, cấp 5.
Nhưng mưa rông thì vẫn xuất hiện nhiều, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.